Do ảnh hưởng của bão số 9, trạm khí tượng tại đảo Song Tử Tây đã quan trắc được gió bão mạnh cấp 13, giật cấp 14.
Vào hồi 13 h ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão vào khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa, cách Bình Định, Khánh Hòa khoảng 650 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km.
Đến 13 h ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển ngoài khơi Bình Định, Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, tức là từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền từ đêm nay.

Trên đất liền các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 9.
Cảnh báo mưa lớn, từ đêm nay đến hết ngày 19 tháng 12, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ có mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.